Ớt bột nhằm gây khó khăn cho việc phát hiện bắt giữ. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.